Sau khi truyền hình nhân dân và nhiều cơ quan báo chí phản ánh tình trạng đoàn xe chở cát dưới lòng sông Ba.
Đi qua khu dân cư Phú Lễ, xã Hòa Thành, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với mật độ quá lớn làm hỏng tuyến đường bê tông nông thôn khiến người dân bức xúc ngăn cản.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu các doanh nghiệp hoàn trả lại đường như hiện trạng ban đầu.
Và không để sự việc tái diễn.
Ủy ban nhân dân xã Hòa Thành đã làm việc với 4 doanh nghiệp khai thác cát.
Có sự chứng kiến của người dân địa phương.
Tại buổi làm việc, các đơn vị khai thác cát đã thống nhất làm đường bê tông để hoàn trả lại cho người dân.
Với chiều dài 190 m, rộng 3 m, theo đúng kết cấu đường bê tông giao thông nông thôn trước ngày 25 tháng 12.
Đồng thời phân luồng rõ ràng giữa đường bê tông dân sinh và đường vận chuyển cát của các công ty.
Ngoài việc làm lại đường, xã Hòa Thành cũng đã kiến nghị các ngành chức năng tỉnh Phú Yên.
Kiểm tra lại phạm vi, độ sâu khai thác và tải trọng vận chuyển cát để sự việc không tái diễn.